các bạn hãy đăng ký kênh để ủng hộ kênh của chúng mình nhé
Tại khu vực đường Thanh Niên kéo dài thuộc địa bàn phường Hải Tân, thành phố Hải Dương, Đức điều khiển xe mô tô giật túi xách của chị Phạm Thị Hồng Hạnh, trú tại số 19 Đặng Huyền Thông, đường Hải Tân, thành phố Hải Dương.
Bên trong có 50 triệu đồng, một điện thoại iPhone 6 Plus, một thẻ ATM và một số giấy tờ khác.
Ngoài vụ việc trên, Phạm Quang Đức khai nhận còn cùng với 5 đối tượng khác gây ra hơn 20 vụ cướp giật tài sản của người dân tại địa bàn thành phố Hải Dương và các huyện Bình Giang, Tứ Kỳ.
Được biết, đối tượng Phạm Quang Đức đã có một tiền án về hành vi lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Để củng cố hồ sơ và làm rõ các hành vi mà các đối tượng gây ra, cơ quan công an tỉnh Hải Dương đề nghị những ai là người bị hại hãy đến cơ quan công an trình báo.
Đồng thời khuyến cáo người dân khi mang tài sản trên người tham gia giao thông cần thận trọng, nêu cao cảnh giác để tránh bị các đối tượng xấu lợi dụng sơ hở cướp giật tài sản.